Thành phố Đà Nẵng đang đẩy mạnh triển khai các chương trình siêu khuyến mãi nhằm kích cầu tiêu dùng.
Vừa khuyến khích hỗ trợ người dân mạnh dạn chi tiêu hợp lý, vừa thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh, tăng doanh thu.
Việc này đã nhận được sự tham gia tích cực từ các doanh nghiệp.
Giảm giá từ 10 đến 30% là một trong các chương trình khuyến mãi đạt hiệu quả tích cực.
Bởi hiện nay, chi tiêu của người tiêu dùng rất eo hẹp và khách du lịch khi đi du lịch cũng tiết kiệm chi tiêu.
Việc đưa ra những mức giá hấp dẫn nhưng vẫn bảo đảm chất lượng đã kích thích nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.

Đang có một cái chương trình khuyến mãi rất là lớn. Khách hàng khi mua sắm ở tại siêu thị hệ thống Danavimart đạt trên 1,5 triệu thì sẽ có được cái thẻ để mà quay trở lại mua hàng giảm giá rất là nhiều ở tất cả các ngành hàng. Thì sau khi có chương trình như vậy thì cái sức mua của người tiêu dùng cũng có nhích lên.
Mặc dù doanh thu bán lẻ hàng hóa tại Đà Nẵng trong tháng 5 đã tăng 19% so với tháng 4, nhưng mức tăng này là không đáng kể.
Do vậy, Sở Công Thương tp Đà Nẵng đã xây dựng kế hoạch khuyến mại, kích cầu mua sắm một cách bài bản, chặt chẽ.
Để giúp doanh nghiệp chủ động hơn trong việc kích thích mua sắm của người tiêu.
Theo thống kê sơ bộ chúng tôi hiện nay thì tất cả các doanh nghiệp trên địa bàn cả nước đăng ký có hoạt động khuyến mãi.
Trong năm 2020 của thành phố Đà Nẵng hiện nay là khoảng 1.200 chương trình.
Riêng các doanh nghiệp thành phố Đà Nẵng cho đến thời điểm này thì đã đăng ký khoảng là hơn 300 chương trình với khoảng hơn 600 tỷ đồng.
Thì tôi nghĩ là trong thời gian tới thì Sở Công Thương tiếp tục triển khai và có những cái công tác truyền thông.
Để doanh nghiệp mà biết những chủ trương lớn này để thực hiện.
Cùng với Sở Công Thương, Cục Quản lý Thị trường thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát các chương trình khuyến mãi của doanh nghiệp, xử lý theo thẩm quyền các hành vi vi phạm.
Bảo đảm tuân thủ quy định của pháp luật về hoạt động khuyến mại và bảo đảm quyền lợi của người tiêu dùng.